Tại Hà Nội, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội thảo quốc tế.
Về nâng cao năng lực của Việt Nam trong hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và ông Kamal Malhotra.
Điều phối viên thường trú của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Kiêm đại diện thường trú của UNDP tại Việt Nam chủ trì hội thảo.
Tham dự hội thảo có đại sứ các nước Úc, Bỉ, Liên minh châu Âu, Hàn Quốc, Thụy Điển.
Cùng các chuyên gia về gìn giữ hòa bình. Trên cơ sở đánh giá những nguồn lực.
Kinh nghiệm còn thiếu hụt cũng như những yêu cầu trước mắt và lâu dài của Việt Nam.
Để các tổ chức quốc tế nghiên cứu khả năng hỗ trợ, thúc đẩy các hoạt động hợp tác với Việt Nam.
Một cách hiệu quả hơn. Hội thảo đã tập trung vào ba chủ đề chính.
Đó là đối thoại về những thành tiệu và thách thức của Việt Nam trong xây dựng kế hoạch.
Hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, những mục tiêu chung và dài hạn.
Thảo luận về công tác triển khai bệnh viện giã chiến cấp 2 của Việt Nam.
Xây dựng Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam thành trung tâm đào tạo huấn luyện.
Ở khu vực và quốc tế về lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.